Không khí mang đến rất nhiều rủi ro về bệnh tật và tử vong cho người dân. Những thông tin hữu ích từ chuyên gia giúp bệnh nhân gút có thể sống chung với bệnh mà không làm giảm chất lượng cuộc sống. Đó là những nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ còn liên tục cập nhật những tin tức y tế mới nhất đến với quý vị.
Và tôi là Phương Thanh, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Sống khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trước khi đến với những nội dung chính đã được đề cập.
Chúng tôi xin điểm qua một số vấn đề đáng lưu ý đã diễn ra trong tuần.
Những ngày nắng nóng đỉnh điểm kéo dài từ
Đến 40 độ vừa qua, các bệnh viện tại Hà Nội không chỉ tiếp nhận nhiều bệnh nhân cảm nắng, say nắng.
Mà còn có cả những trường hợp bị đột quỵ do ảnh hưởng của nắng nóng.
Bệnh nhân 63 tuổi này vừa phải trải qua một đợt điều trị tích cực.
Tại khoa cấp cứu bệnh viện Bạch Mai vì bị đột quỵ.
Trước đó bệnh nhân có triệu chứng khó thở, tăng huyết áp, ngất xỉu và đã được người nhà đưa đến đây.
Thời tiết nó đang nóng như này, mấy hôm đi làm về nó mệt.
Nghĩa là thấy người nó khó chịu.
Thế là quỵ xuống.
Xuống thì là thấy tôi biết thì là tôi đưa lên đây thì cũng mất một giờ sau mới biết.
Tương tự trường hợp bệnh của bà Phạm Thị Thảo bị đột quỵ nhập viện cách đây gần một tuần.
Quá trình điều trị tại đây, bà Thảo đã được sử dụng thuốc hạ thân nhiệt.
Ổn định nhịp đập tim, điều chỉnh huyết áp về mức bình thường.
Nếu bệnh nhân vào sớm trong cửa sổ mà có thể gọi là giờ vàng điều trị đột quỵ.
Thì bệnh nhân có thể được kiểm soát các yếu tố nguy cơ tốt hơn.
Bệnh nhân có thể được điều trị.
Tái tưới máu tốt hơn và cái cơ hội khả năng bệnh nhân hồi phục về chức năng vận động.
Cũng như là chức năng thần kinh tốt hơn rất là nhiều.
Kèm theo đấy là cái tỷ lệ tử vong cũng giảm đi khá là cao.
Trong số hàng trăm ca đột quỵ nhập viện thời gian qua.
Chủ yếu liên quan đến các yếu tố do thời tiết nắng nóng.
Cùng với đó, nhiều bệnh nhân kèm theo các tiền sử mắc bệnh về đường hô hấp.
Tăng huyết áp, tim mạch.
Thời tiết không thuận lợi như là quá nóng hay là quá lạnh.
Hoặc là các cái điều kiện thời tiết không thuận lợi khác.
Thì nó làm cho nó tác động lên người bệnh.
Ví dụ như là bệnh nhân mà có tăng huyết áp.
Bệnh nhân có tiểu đường, có mỡ máu, có rối loạn nhịp.
Hoặc là có các yếu tố nguy cơ mà từ xưa đến nay.
Và người bệnh đã mang rồi.
Thì gặp những điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Thì những người đó thì cái nguy cơ xảy ra đột quỵ.
Nó sẽ cao hơn hay nhiều hơn.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Mỗi ngày cũng tiếp nhận hàng nghìn trẻ.
Trong đó có nhiều trẻ bị sốc nhiệt, viêm đường hô hấp, sốt cao.
Các bác sĩ cho biết do nắng nóng đột ngột.
Cơ thể trẻ không thích nghi kịp với sự chênh lệch nhiệt độ trong nhà và ngoài trời.
Nên có những trẻ khi vào viện với những biểu hiện bệnh rất nặng.
Hiện nay địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ.
Đang trải qua đợt nắng nóng cao điểm, nhiệt độ từ 35 đến 40 độ.
Dự báo tia cực tím trong những ngày tới đạt mức 12.
Đây là mức nguy hại cho sức khỏe.
Để đối phó với khí hậu như hiện nay.
Các bác sĩ khuyến cáo người lớn tuổi, trẻ nhỏ nên hạn chế đi lại.
Và làm việc vào những giờ cao điểm nắng nóng từ 10 giờ sáng đến khoảng 16 giờ chiều.
Đặc biệt đối với những người có tiền sử mắc bệnh tim mạch, huyết áp.
Cần tuân thủ uống thuốc, kiểm soát huyết áp theo đúng hướng dẫn của bác sĩ.
Khi có các dấu hiệu của bệnh đột quỵ.
Cần thông báo cho người nhà để chuyển đến cơ sở y tế gần nhất điều trị.
Tránh tình trạng tự ý dùng thuốc không hợp lý sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng.
Thưa quý vị, chất lượng không khí tại Hà Nội đang ở vào mức báo động.
Thời gian gần đây, chất lượng không khí tại Hà Nội thường xuyên ở mức kém.
Đặc biệt là vào đầu giờ sáng.
Nhiều điểm quan trắc tại Hà Nội đồng loạt báo chỉ số chất lượng không khí AQI.
Trên mức 190, gấp từ 2 cho đến 4 lần mức tốt và trung bình.
Nguyên nhân chính gây tình trạng ô nhiễm bụi hiện nay là do các phương tiện giao thông.
Và công trình xây dựng.
Ô nhiễm không khí ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của con người.
Theo tiêu chuẩn của Hoa Kỳ, chất lượng không khí được chia làm 5 mức.
Từ 0 đến 100 là chất lượng không khí tốt và chấp nhận được.
Từ 101 đến 200 là kém.
Người dân nhóm nhạy cảm cần hạn chế ra ngoài.
Chỉ số AQI từ 201 đến 300 là xấu.
Nhóm nhạy cảm tránh ra ngoài, những người khác hạn chế ở ngoài.
Nếu thang AQI vượt quá 300 là mức nguy hại.
Cảnh báo sức khỏe khẩn cấp, mọi người nên ở trong nhà.
Tình trạng ô nhiễm không khí mang đến rất nhiều rủi ro về bệnh tật và tử vong cho người dân.
Ô nhiễm không khí xếp thứ 10 trong các yếu tố nguy cơ gây tử vong.
Do gây ra các bệnh nghẽn phổi mãn tính và ung thư.
Đây cũng là yếu tố chính gây ra các bệnh tim mạch, đột quỵ.
Các bệnh hô hấp mãn tính và làm tăng mức độ trầm trọng của bệnh hen suyễn.
Theo các bác sĩ, không khí bị ô nhiễm thì mắt và mũi sẽ là bộ phận phải hứng chịu đầu tiên.
Bởi đây là nơi tiếp xúc trực tiếp đầu tiên với bụi bặm.
Tình trạng viêm giác mạc, đau mắt, giảm thị lực sẽ xảy ra.
Cùng đó, bụi bẩn, chất độc đi qua mũi sẽ tác động đến tai, vòm họng, đường hô hấp và đặc biệt là phổi. Trong những cái cơ quan trong cơ thể thì có thể nói là phổi là một trong những cơ quan đặc biệt. Tại vì không có một cơ quan nào mà hàng ngày, hàng giờ và liên tục tiếp xúc với môi trường. Thì phổi chúng ta là qua động tác hít thở thì tất cả các không khí ở trong môi trường được trao đổi qua.

Có tính chất ô nhiễm đó sẽ tác động trực tiếp vào cái đường thở, đó là các phế quản, và chính vì nó tác động vào nó làm như những biến đổi cấu trúc, ví dụ nó làm cho cái khả năng bảo vệ của đường thở nó kém đi. Cái thứ hai, những cái chất độc, những hóa chất kích thích ở trong cái luồng ô nhiễm không khí mà chúng ta hít vào, nó sẽ tác động vào cái đường thở, nó làm cho những cái biến đổi cấu trúc rồi thay đổi một loạt những cái tính chất gì biến đổi của đường thở.
Từ đó nó gây những cái bệnh mà có thể tác động một thời gian dài mới biểu hiện.
Ví dụ như là ung thư phổi, ví dụ như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Theo các chuyên gia y tế, trong những thời điểm ô nhiễm.
Người dân nên có ý thức tự bảo vệ mình bằng khẩu trang, kính mắt.
Với những người có bệnh lý về hô hấp và các bệnh mãn tính được khuyến cáo không nên ra ngoài.
Quý vị và các bạn thân mến, theo số liệu thống kê,
Mỗi năm ước tính có hàng nghìn ca mắc bệnh gút.
Tuy nhiên, đa số mọi người vẫn chưa hiểu rõ.
Nguyên nhân, cách nhận biết và những hậu quả nghiêm trọng do bệnh gút gây ra sẽ như thế nào?
Chính vì thế đã dẫn đến không ít ca tử vong được chẩn đoán do bệnh gút gây ra.
Khiến không ít người bàng hoàng lo lắng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây để hiểu rõ hơn về căn bệnh gút.
Từ đó có thể cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân mắc gút.
Bệnh gút là một dạng viêm khớp do sự rối loạn chuyển hóa acid uric trong cơ thể gây ra.
Bình thường acid uric được lọc và đào thải qua thận.
Nhưng khi axit uric tăng quá cao sẽ chuyển hóa thành các tinh thể tích tụ ở các vị trí như.
Khớp bàn tay, ngón tay, đầu gối, bàn chân, mắt cá chân, ngón chân.
Dẫn đến viêm khớp, sưng tấy đỏ tại chỗ, đau đớn khi chạm vào.
Những đợt gút cấp ban đầu gây ra những cơn đau khớp ở đầu gối, cổ chân, bàn, ngón chân cái.
Triệu chứng chỉ trong từ 7 đến 10 ngày.
Khiến người bệnh chủ quan, nghĩ rằng mình không cần kiểm tra sức khỏe hay tới bệnh viện để gặp bác sĩ chuyên khoa.
Thường thì gút xảy ra rất đột ngột.
Người bệnh đột nhiên thấy đau dữ dội vùng khớp, đặc biệt là ngón chân cái.
Bệnh xuất hiện khi có sự rối loạn chuyển hóa purin trong cơ thể, dẫn đến dư thừa lượng axit uric.
Và chúng lắng đọng thành các tinh thể muối urat sắc nhọn ở các khớp xương gây viêm nhiễm.
Trong nhóm các cái bệnh khớp viêm thì có bệnh gút.
Và trong các cái bệnh khớp viêm ý thì hiện nay có khoảng 3 đến 4 bệnh.
Là người ta vẫn chưa có các cái thuốc điều trị đặc hiệu.
Thì trong đó có bệnh gút.
Nguyên nhân của bệnh gút thì người ta thấy là do tăng axit uric.
Và do tăng axit uric ở trong máu thì nó sẽ gây lắng đọng các cái tinh thể axit uric.
Chuyển hóa thành muối urat, nó lắng đọng vào khớp và nó phá hủy khớp.
Trong vòng 24 tiếng thì khớp nó sưng nóng đỏ đau đến cực đại.
Có nhiều bệnh nhân là nam giới nhưng họ đau quá họ không chịu được, họ phải phát khóc lên.
Đấy là biểu hiện của cấp.
Biết mình mắc bệnh gút đã được 10 năm.
Với những biểu hiện sưng tấy ở các khớp, trái gió trở trời.
Lại càng đau dữ dội.
Cách đây 5 năm, ông Uông Văn Thế, trú tại Đan Phượng, Hà Nội.
Trong một lần tự ý dùng dụng cụ không vệ sinh, tiệt trùng.
Chích cục tô phi ở chân dẫn tới nhiễm trùng.
Khi tới bệnh viện, tổn thương đã nặng và buộc phải tháo khớp ngón chân áp út của ông.
Người ta cứ giới thiệu đi thầy các thuốc nam rồi đông y, đông là chúng cứ đi uống linh tinh.
Mà cuối cùng bây giờ nó gì quá, nó uống nó không.
Phục hồi thì chú ra viện.
Cũng là sự chủ quan như ông Thế, bệnh nhân Nguyễn Văn Lực, 73 tuổi.
Cách đây gần 30 năm, ông đột nhiên thấy các xương khớp ở bàn tay và bàn chân của ông sưng tấy.
Đỏ, đau, sau đó chuyển lên bàn chân, bàn tay và có những biểu hiện là đau đối xứng.
Hôm nay đau bên trái thì mai sẽ đau bên phải.
Ông đi xét nghiệm máu và được kết luận mình mắc gút.
Những năm đầu tiên thì thường là cứ theo thầy thuốc nam.
Ở đâu người ta có tiếng gọi là ông Năng giỏi.
Cái là mình lại đến cắt nhưng mà cũng không chuyển.
Thì cuối cùng là về bệnh viện Việt Xô rồi.
Thì Bạch Mai các thứ xong rồi trở về đây.
Cứ uống thuốc nam là nghe chừng nó lại công, nó buốt.
Nhưng mà nó buốt theo kiểu như là đột cấp chu kỳ.
Chứ không phải là ngày nào cũng vuốt.
Một tháng có khi là nó một lần.
Dù đã điều trị ở nhiều bệnh viện khác nhau.
Nhưng ông Lực lại không tuân thủ những chỉ định của bác sĩ.
Và liệu trình dùng thuốc điều trị bệnh do bác sĩ kê đơn.
Dẫn đến bệnh tình ngày càng trở nặng và biểu hiện rất rõ ra bên ngoài.
Ở nhà thì cứ theo cái đơn của Bạch Mai cũ là.
Mình thuộc cái thuốc cái rồi thì lại dùng nó.
Ví dụ như là Voltaren tiêm hay là viên Efferalgan uống.
Thì nó lại cầm cự được quãng tháng, đi lại bình thường.
Lần này vào viện vì đau đớn, hai chân không duỗi được thẳng.
Ông luôn phải nằm trong tình trạng co gập hai đầu gối.
Thậm chí là không thể tự làm những sinh hoạt hàng ngày như đi lại hay cầm nắm đồ vật.
Vào đây được 5-6 hôm thì nó duỗi dần được.
Và cho đến 2-3 ngày hôm nay thì cháu nó dẫn đi được một tí.
Thì xong là tự đi lò dò được rồi.
Đau nhất là hai cái mông không ngồi được.
Nó cứng như là cái kiểu là hai cái viên sỏi nó buốt.
Ăn uống thì toàn là các cháu nó phải bón.
Nhưng mấy hôm nay thì bắt đầu là khá hơn, tự xúc cơm ăn được, đi lại được rồi.
Trước khi về đây độ 3 ngày thì vẫn cầm thìa cầm dĩa để ăn được.
Nhưng mà đến ngày về đây thì là buổi sáng là phải nằm trên xe chứ không ngồi được.
Vì hai mông nó buốt. Thế là con nó lại bế đầu thì cái chân là phải co lại như là chữ V ấy.
Năm cho tới đây.
Chứ không ngồi nổi, bởi vì cái mông nó buốt quá.
Thực ra thì thuốc y học cổ truyền của mình cũng có rất nhiều thuốc rất là tốt để điều trị kết hợp.
Kết hợp để điều trị bệnh gút cũng như là các bệnh xương khớp.
Nhưng vấn đề là bệnh nhân người ta phải biết được trước khi người ta quyết định điều trị các cái thuốc đông dược.
Hoặc là các cái thuốc y học cổ truyền thì người ta phải biết được là bác sĩ phải xác định cho họ là cái giai đoạn bệnh của họ là giai đoạn nào.
Cái tổn thương nó có nặng nề hay không? Nó có gây nên các cái tổn thương ở các cơ quan khác hay không?
Và bác sĩ cũng sẽ tư vấn cho họ là tại thời điểm người ta đến khám đấy có thể dùng được các cái thuốc kết hợp khác hay không.
Khác biệt với những bệnh lý không lây khác, ví dụ như tiểu đường.
Người bệnh sẽ dễ dàng trong việc theo dõi chỉ số đường huyết của mình hàng ngày tại nhà.
Việc quản lý và điều trị bệnh cho bệnh nhân gút gặp rất nhiều khó khăn.
Do biểu hiện của bệnh nhân không gây nguy hiểm ngay lập tức mà chỉ là đau khớp.
Và họ nghĩ không có gì.
Nguy hiểm nên hễ đỡ đau là họ nghĩ rằng đã đỡ bệnh và không tuân thủ điều trị.
Thuốc nó chỉ có tác dụng tại cái thời điểm bác sĩ kê đơn và trong khoảng bao nhiêu lâu thôi.
Sau đó nó phải có sự căn chỉnh của những người hiểu biết, những bác sĩ chuyên khoa.
Nhưng bệnh nhân thì họ lại không tuân thủ như vậy.
Và đấy là cái khó khăn.
Không cứ ở Việt Nam mà trên thế giới, đa số những bệnh nhân bị gút nặng họ đều như thế.
Thực ra thì hiện nay người ta vẫn có tuân thủ theo các bệnh nhân bị gút.
Thì tuân thủ theo.
Cái phác đồ điều trị chung thôi.
Giả dụ nếu như bệnh nhân bị một cái cơn gút cấp hoặc là viêm khớp cấp do gút chẳng hạn ấy.
Thì người ta sẽ dùng những cái thuốc giảm đau, những cái thuốc rất là đặc hiệu như colchicine, thuốc NSAID, thuốc giảm đau paracetamol.
Hoặc thậm chí là corticoid ngắn ngày để làm giảm ngay lập tức cơn đau cho người bệnh.
Nhưng đấy chỉ là điều trị phần ngọn mà thôi.
Cái phần gốc của bệnh nhân ấy là phải dùng những cái thuốc để làm giảm acid uric trong máu.
Giả dụ như các thuốc làm giảm sinh tổng hợp axit uric, những thuốc làm tăng thải axit uric qua đường nước tiểu, vân vân.
Thì đấy là những cái nếu chúng ta phối hợp hai biện pháp điều trị đấy với nhau.
Thì chúng ta vừa điều trị phần ngọn, vừa điều trị phần gốc và kiểm soát bệnh khá là hiệu quả cho người bệnh.
Khi bệnh nhân mới chớm có những biểu hiện của gút cấp thì họ thường chủ quan trong theo dõi và điều trị.
Chỉ đến khi bệnh trở nặng, từ cấp tính trở thành mạn tính, bởi lượng axit uric trong máu vẫn tăng lên hàng ngày.
Chuyển thành muối urat, lắng đọng vào trong khớp, xương, thận, các mạch máu, dẫn tới rối loạn nhịp tim, sỏi thận, đau dữ dội ở khớp.
Đây là một cái bệnh mãn tính nhiều năm.
Nói chung bệnh nhân cũng nhiều, bệnh nhân đến cũng rất là chán.
Người ta đến trong tình trạng người ta cũng tuân thủ theo cũng ít.
Thì vừa điều trị vừa phải động viên cho người ta.
Và đồng thời cái khó khăn trong cái này đó là cái trường hợp để nhiễm trùng nặng rất là vất vả, điều trị dài ngày.
Mà tốn kém, vết thương thì lâu liền.
Đối với những trường hợp bệnh nhân gút ở giai đoạn muộn.
Các tổ chức acid uric lắng đọng gần các khớp gây hạn chế vận động cho bệnh nhân.
Khiến bệnh nhân đau đớn và buộc phải tiến hành phẫu thuật.
Loại bỏ những tổ chức đó, trường hợp thứ hai là các tổ chức này có dấu hiệu nguy cơ vỡ.
Các bác sĩ cũng cần phẫu thuật loại bỏ sớm những khối này.
Và trường hợp thứ ba là các tổ chức này vỡ ra, làm ổ cho vi khuẩn, gây nhiễm trùng da, thậm chí là máu.
Thì việc phẫu thuật là điều cần thiết và cần được tiến hành sớm.
Trường hợp bệnh nhân Nguyễn Đức Hạnh, 45 tuổi.
Những tổ chức acid uric đã lắng đọng rất nhiều ở hầu hết các khớp quan trọng của bệnh nhân.
Như khuỷu tay, cổ chân, đầu gối, gây u cục và vỡ ra.
Khiến dịch lây lan ra các vùng da khác, gây nhiễm trùng toàn thân cho bệnh nhân.
Do đó bệnh nhân đã được chỉ định phẫu thuật để làm sạch những khối gây viêm nhiễm này. Cái liền vết thương trong bệnh gút cực kỳ chậm. Tại vì nó phá hủy dần dần từ trong ra ngoài, màu nằm mỏng da là mất cả mảng da ra đấy. Cho nên việc mà chuyển vạt da trên bệnh nhân gút cũng rất là khó để mà che phủ cái đấy. Việc chăm sóc vết thương của bệnh nhân gút thì cái chăm sóc tại chỗ cực kỳ quan trọng.
Mà đôi khi là phải chuyển các nơi ra các nơi khác đến để đắp vào là mới che phủ được vết thương. Để mà quay lại được vận động được như bình thường, phải nói là cả một cái nan giải.
Ngoài cái điều trị cái bệnh gút là chính thì điều trị tập hồi chức năng thật tốt.
Thì mới có hy vọng người ta mới trở lại sinh hoạt, tự chăm sóc được bản thân mình.
Bệnh gút là một căn bệnh không bao giờ có thể điều trị khỏi dứt điểm.
Mà bệnh nhân khi đã mắc gút thì cần phải tuân thủ việc điều trị và tái khám định kỳ.
Theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ.
Để có thể sống chung với căn bệnh này mà không làm giảm đi chất lượng cuộc sống của chính mình.
Thêm vào đó, việc hiểu rõ những loại thực phẩm nào nên và không nên ăn.
Cũng như nạp với lượng thế nào cũng rất quan trọng. Cũng giống như các bệnh rối loạn chuyển hóa nói chung ấy.

Nữa nếu mà sử dụng những cái đồ rau hoa quả chua chẳng hạn, hoặc cái nước chua uống vào nó lại có tính axit rất là nhiều.
Mà như thế nó lại làm cho axit uric nó xu hướng nó thâm nhiễm tại thận nhiều hơn.
Ngoài ra, để bệnh được cải thiện tốt nhất.
Người bệnh cần phải tự mình lên thực đơn khoa học, đi bộ nhẹ nhàng.
Nên lựa chọn giày rộng, tránh stress, giữ tinh thần luôn thoải mái.
Giúp hỗ trợ điều trị bệnh an toàn và hiệu quả.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.